Báo cáo cho thấy các điều kiện cơ bản vẫn là những nhân tố khuyến khích đầu tư vào khu vực tư nhân và sự tăng trưởng tại châu Á.
Thứ nhất, thương mại thế giới được kỳ vọng tiếp tục tăng trưởng mạnh, đạt ngưỡng 5,2% trong năm 2018, giảm so với mức 6,2% năm 2017.
Thứ hai, chỉ số niềm tin kinh doanh cao và các doanh nghiệp lạc quan về những cơ hội được tạo ra nhờ sáng kiến một vành đai một con đường của Trung Quốc.
và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
cuối cùng là nhờ dự báo lãnh đạo của trung quốc
Lạm phát cũng như tỷ giá hối đoái tương đối ổn định và lãi suất sẽ không tăng đáng kể trong 12 tháng tới.
Theo đó, mức tăng trưởng 5% này là nhờ vào một số nhân tố như đầu tư vào khu vực tư nhân và nhu cầu nội địa.
Kể từ ngày 10 tháng 4 tới đây, hệ thống hoàn thuế giá trị gia tăng sẽ đi vào hoạt động tại các thành phố của Nga.
Đăng cai vòng chung kết giải vô địch bóng đá thế giới hai nghìn hai mươi.
Từ ngày 10 tháng 4, các điểm bán hàng nằm trong hệ thống hoàn thuế giá trị gia tăng sẽ bắt đầu xuất các hóa đơn hoàn thuế.
Khi khách hàng yêu cầu.
Theo hệ thống này thì người nước ngoài là công dân các nước không thuộc Liên minh Kinh tế Á-Âu sẽ được hoàn thuế.
Khi rời khỏi lãnh thổ liên minh.
Ở mức 10 đến 12% giá trị mua hàng khi mua từ 10.000 rupee, khoảng 170 đô la Mỹ trở lên trong cùng một ngày.
Chính phủ Nga hy vọng từ nay đến cuối năm 2018, hệ thống hoàn thuế giá trị gia tăng sẽ được áp dụng trên toàn quốc.
Bộ Kế hoạch và Đầu.
Tư đưa ra hai kịch bản tăng trưởng GDP của năm 2018, đó là tăng trưởng 6,7%, mức cao nhất theo nghị quyết của Quốc hội.
Với điều kiện phải thực hiện kiên trì các giải pháp tại nghị quyết số 01 NQCP ngày 1 tháng 1 năm 2018, tăng trưởng 6,8.
Với lực đẩy từ công nghiệp chế biến chế tạo tăng tốt. Đây là hai kịch bản dựa trên cơ sở xuất phát điểm đầy khả quan của quý I năm 2020.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tình hình kinh tế trong.
Nước quý I vẫn giữ xu thế tích cực từ cuối năm 2017 trở lại đây khi kinh tế vĩ mô ổn định, giá cả và lạm phát trong tầm kiểm soát.
Chỉ số tài chính tiền tệ đều tích cực, thu chi ngân sách cơ bản đạt tiến độ, thị trường chứng khoán tăng trưởng ổn định.
Thu hút vốn đầu tư đạt khá, các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, tiêu dùng, xuất nhập khẩu có diễn biến khả quan.
Qua đó cho thấy việc triển khai nhiệm vụ chính phủ tại nghị quyết số 01/2018 đã đem lại sự thay đổi quan trọng tại cơ quan chính phủ các cấp, địa phương, các doanh nghiệp nhà nước, lĩnh vực ngân hàng.
Giúp cho tốc độ giải ngân các dự án đầu tư lớn, hoạt động sản xuất kinh doanh trên cả nước có những chuyển biến tích cực, đóng góp quan trọng vào sự tăng trưởng kinh tế.
Điểm thứ nhất là môi trường kinh doanh Việt Nam được thăng hạng trên tất cả các khía cạnh.
Nhưng cái điểm thứ hai quan trọng hơn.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
Tốc độ tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2017 là tốc độ tăng nhanh nhất kể từ năm 2010, đạt 6,81% nhờ doanh thu xuất khẩu đạt cao kỷ lục và các cải cách kinh tế của chính phủ.
Dữ liệu công bố của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy ngành công nghiệp và chế biến tăng trưởng 13,56% trong quý I năm 2018.
Ngoài ra, nông lâm thủy sản cũng có tăng trưởng cao trong quý 1 năm 2018 với mức tăng 4,05% so với cùng kỳ năm 2017. Đây là.
Lần đầu tiên trong 13 năm, ngành nông lâm thủy sản có mức tăng trưởng vượt 4%.
Cũng theo báo cáo, quý 1 vừa qua, Việt Nam xuất siêu 1,1 tỷ đô la Mỹ, mặt bằng lãi suất tương đối ổn định.
Tổng thu cân đối ngân sách ước đạt 17,5% dự toán, chi cân đối ngân sách 14,8% dự toán.
Động lực tăng trưởng năm nay đó là kết quả của nhà nước kiến tạo và kết quả của phương châm 10 chữ của chính phủ thực hiện trong năm nay.
Đó là liêm chính, đó là hành động, đó là sáng tạo.
Thì đã tạo cho toàn bộ nền kinh tế bắt tay vào hoạt động sản xuất kinh doanh có hiệu quả ngay từ những ngày đầu tháng đầu của năm nay.
Thường quý 1 của các năm khác, các năm trước thì có cái tốc độ tăng trưởng là thấp.
Cái thứ hai là quy mô của cái GDP quý 1 là nhỏ.
Và đặc biệt là cái quý 1 của năm 2017 thì tăng trưởng chỉ có 5,15% quy mô nhỏ.
Nhưng mà với cái tiếp tục với cái đà sản xuất kinh doanh của quý 3, quý 4 mang sang quý 1 này.
Cho nên là cái quý 1 của năm nay cũng có cái tăng trưởng là dựa vào.
Quy mô và yếu tố mùa vụ của quý 1 của các năm trước nữa.
Vốn đầu tư toàn xã hội thực hiện quý 1 đạt khoảng 331.000 tỷ đồng.
Trong đó khu vực tư nhân đổ vốn ước đạt 140.000 tỷ đồng, chiếm 42% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Vốn tư nhân đổ vào nền kinh tế đã tăng tới 17% so với cùng kỳ.
Tính tới nay, lũy kế thực hiện vốn đầu tư nước ngoài FDI đạt 176,25 tỷ đô la Mỹ, bằng 55% tổng vốn còn hiệu lực.
Trong quý 1, vốn FDI tăng thêm, góp mới, đăng ký cấp mới là.
tỷ usd, bằng 75,2% cùng kỳ.
Nhưng thực hiện vốn đạt 3,88 tỷ usd, tăng 7,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cả nước có 26.800 doanh nghiệp thành lập mới trong 3 tháng đầu năm 2015.
Đây là mức cao nhất trong vòng 7 năm qua.
Tới hết năm 2018, Bộ Kế hoạch và Đầu tư hy vọng số lượng doanh nghiệp thành lập mới.
Sẽ vượt con số 126.000 doanh nghiệp của năm 2015.
Những cái cải cách của chúng ta để hướng tới.
Cái sự tăng trưởng bền vững và hướng tới được những cái nhân tố tổng hợp có tính tích cực hơn.
Trong tạo ra những cái giá trị gia tăng của kinh tế thì đó mới là yếu tố quyết định.
Lãnh đạo chính phủ yêu cầu các bộ ngành phải theo dõi sát diễn biến kinh tế.
Ở trong nước, khu vực và trên thế giới.
Thực hiện các báo cáo chuyên đề về tình hình kinh tế vĩ mô.
Ở các lĩnh vực ngân hàng, tài chính, chứng khoán, bất động sản trong dài hạn.
Đặc biệt, chính phủ cần chủ động có chính sách ứng phó với thay đổi bên ngoài.
Như giải pháp cho việc Cục Dự trữ Liên bang Mỹ tăng lãi suất cơ bản trong năm 2000.
Và hấp thụ các luồng tiền từ việc cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Tại các doanh nghiệp lớn nhằm kiểm soát lạm phát và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của xu thế mới, ngành thuế đã thúc đẩy mạnh mẽ.
Việc đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý thuế.
Công nghệ thông tin được ứng dụng rộng rãi vừa giúp đơn giản hóa thủ tục hành chính thuế.
Giảm chi phí cho doanh nghiệp và người dân, vừa góp phần quản lý.
Thúc đẩy số thu tăng trưởng nhanh và bền vững.
Trong những năm qua, cơ cấu bộ máy tổ chức của ngành thuế đã từng bước được tinh giảm.
Hiện đại, nâng cao hiệu quả quản lý thuế.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, chỉ trong vòng 4 năm từ năm 2014 đến 2017.
Số biên chế ngành thuế giảm gần 3.000 người, tương đương là 6,5%.
Trong khi đó thì số lượng doanh nghiệp tăng 182.445, tức là 32,4%.
Số hộ kinh doanh tăng 103.509, khoảng 6,5%.
Như vậy có thể thấy, xu thế biên chế ngành thuế ngày càng giảm.
Trong khi lại đang quản lý số lượng doanh nghiệp, người nộp thuế ngày càng khổng lồ.
Và số thu ngày càng lớn như một nghịch lý khó giải thích.
Để làm được điều này, ngành thuế đã thúc đẩy mạnh mẽ việc đưa ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào công tác quản lý thuế.
Các dịch vụ điện tử như là khai thuế qua mạng, nộp thuế điện tử, hoàn thuế điện tử.
Đã mang lại rất nhiều lợi ích cho người nộp thuế.
Tạo bước đột phá trong cải cách thủ tục hành chính.
Mang lại hiệu quả rất tích cực đối với người dân và xã hội. Việc mà người nộp thuế bây giờ không còn đến đông tại cái trụ sở cơ quan thuế nữa, chúng tôi đánh giá là nó là một quá trình cải cách của ngành thuế cả về cải cách hành chính, cả về thủ tục lẫn hiện đại hóa. Thứ nhất là về cái cải cách.
Về thể chế là ngành thuế đã đưa ra các cái quy định để mà làm sao là xác định được.
Các cái nhóm đối tượng nào là cần phải nộp quyết toán thuế thu nhập cá nhân.
Nhóm đối tượng nào không cần phải nộp quyết toán thuế thu nhập cá nhân.
Còn giải pháp về mặt hiện đại hóa.
Thì đó là ngành thuế đã cơ bản đã triển khai các cái việc là kê khai và nộp thuế điện tử.
Do đó là hầu hết người nộp thuế là doanh nghiệp và tổ chức.
Kê khai và nộp thuế điện tử và giảm tải cái việc là phải đến cơ quan thuế.
Để nộp hồ sơ và xếp hàng chờ đợi.
Các ứng dụng quản lý thuế điện tử như đã đề cập trên đây.
Được xây dựng, vận hành trên cơ sở các ứng dụng quản lý thuế tập trung TMS.
Đây là ứng dụng được Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế xác định là hệ thống ứng dụng tác nghiệp lõi.
Để hỗ trợ công tác quản lý của ngành thuế.
Thay thế cho các hệ thống ứng dụng quản lý thuế được triển khai phân tán.
Ở cả ba cấp của ngành thuế từ năm 1998.
Hệ thống này đã được phát triển và nâng cao nhiều lần dựa trên kiến thức ứng dụng cũ.
Đây là ứng dụng quản lý thuế tích cực, xử lý tự động tối đa các nghiệp vụ về đăng ký thuế.
Xử lý hồ sơ khai thuế, chứng từ nộp thuế, tính chậm nộp, tạo thông báo nợ.
Giám sát hoàn thuế, giảm bớt thao tác thủ công, tiết kiệm thời gian cho cán bộ thuế.
Vì vậy, công tác xử lý dữ liệu về thuế nhanh chóng, kịp thời hơn rất nhiều so với trước đây.
Hiện nay đối với cơ quan thuế và cơ quan hải quan thì là những đơn vị đi tiên phong trong lĩnh vực đổi mới về công nghệ thông tin.
Và tôi thấy rất hài lòng về đối với nhất là cơ quan thuế.
Hiện nay là chúng tôi đã dùng hóa đơn điện tử và chúng tôi thấy rất là nhàn.
Một cái hóa đơn là ngày xưa là in ra xong đến lúc lỗi là cái thứ là phải xin rất là vất vả.
Thì bây giờ là kể cả những cái việc đấy lỗi là mình có thể sửa trực tiếp trên hệ thống phần mềm.
Để làm sao là mình có thể sửa đổi cho khách hàng.
Cái thứ hai là các cái hệ thống đấy luôn luôn cập nhật.
Đối với cơ quan thuế thì cái việc báo cáo thuế của mình nó chính xác.
Ứng dụng TMS là cơ sở để ngành thuế triển khai mở rộng các dịch vụ điện tử cung cấp cho người nộp thuế.
Như e-tax, khai thuế điện tử, nộp thuế điện tử, hoàn thuế điện tử.
Mục tiêu của ứng dụng TMS mà ngành thuế triển khai sẽ xử lý tự động tối đa các nghiệp vụ về đăng ký thuế.
Xử lý hồ sơ khai thuế, chứng từ nộp thuế, tính chậm nộp, tạo thông báo nợ, giám sát hoàn thuế.
Đặc biệt trong việc quản lý thuế đối với hoạt động bán hàng và kinh doanh qua mạng Internet đang nở rộ hiện nay.
Nhất là cục thuế tại hai thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực và triển khai nhiều biện pháp hiệu lực.
Để đưa các giao dịch bán hàng qua mạng vào hệ thống quản lý thuế.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, Phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.